Không chỉ là quốc gia đa tôn giáo, Việt Nam còn là quốc gia đa dân tộc.
Mỗi dân tộc đều lưu giữ những hình thức tín ngưỡng khác nhau.
Nên tạo nên sự đa dạng trong đời sống tâm linh và tinh thần của người dân.
Tuy nhiên, trong xu thế phát triển thì bên cạnh những mặt tích cực.
Thì vẫn còn tồn tại và phát sinh những tiêu cực ảnh hưởng vào sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo.
Vì vậy, xây dựng các hoạt động văn hóa tôn giáo tín ngưỡng văn minh, lành mạnh.
Có vai trò quan trọng hình thành và bảo đảm nếp sống văn minh của xã hội.
Niềm tin tâm linh giúp con người gửi gắm tinh thần để nương tựa.
Niềm tin đặt đúng nơi, đúng chỗ, trong sáng và lành mạnh là điều vô cùng tốt đẹp.
Bản thân những người thực hành tín ngưỡng tôn giáo cần nhận thức rõ vai trò của mình.
Trong việc giữ được bản chất lành mạnh, trong sáng, hướng thiện của các tín ngưỡng dân gian.
Và mỗi người cũng cần trang bị cho mình những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Trong hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Đây là hình ảnh gây xôn xao mạng xã hội.
Về việc người dân lập bàn thờ, tổ chức cúng bái một con rắn xuất hiện cạnh ao đình.
Thuộc khu phố Tam Lư, phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Còn đây là hình ảnh một người phụ nữ làm lễ cầu an tại chùa Hương Tích ở Hà Tĩnh.
Sau đó có biểu hiện mê tín dị đoan, nhập đồng la hét, còn những người xung quanh thì quỳ lạy.
Tôi xem những cái clip đấy và thực sự là tôi rất là bất ngờ.
Và với những cái truyền thống văn hóa của Việt Nam thì tôi thấy đây là những cái hành động.
Rất là phản cảm và đi ngược với cả thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Hiện tượng hoặc là những cái hành động cuồng tín đấy thì chúng ta cần phải bài trừ.
Và cần phải dẹp bỏ để nó sẽ không bị ảnh hưởng tới người dân.
Những vụ việc phản cảm ngay sau đó đã được các cơ quan chức năng xử lý theo đúng quy định.
Tuy nhiên, câu chuyện đáng nói ở đây là sự mê tín dị đoan đến mức u mê, mê muội.
Của một bộ phận người dân đang làm xấu đi những hình ảnh thực hành lễ nghi thờ cúng tốt đẹp của người Việt.
Chúng tôi đều là tình.
để đấu tranh với tình trạng này các cơ quan chức năng cần phải tuyên truyền về hệ lụy của mê tín dị đoan
Dắt con người vào sự cuồng tín. Để đấu tranh với tình trạng này, các cơ quan chức năng cần phải tuyên truyền về hệ lụy của mê tín dị đoan.
Sự ngăn chặn kịp thời từ phía chính quyền địa phương, các cơ sở thờ tự, các ban quản lý di tích và có sự chung tay của toàn xã hội.
Theo tôi cái đó cần phải quy định cụ thể, chứ còn như luật chỉ nói là không được mê tín.
Nhưng mê tín như thế nào thì ra sao, hay như tôi nói là cái chuyện đốt vàng mã hay đốt hương.
Thì luật không thể quy định là đốt bao nhiêu vàng mã trong một cái buổi như là tế lễ hoặc là cúng.
Không thể quy định cụ thể được, nhưng một số nơi người ta quy định chẳng hạn đi đám ma thì được bao nhiêu vòng hoa.
Cỗ cưới bao nhiêu mâm, tức là cái hương ước, quy ước của từng cộng đồng, của từng cơ quan đơn vị.
Thì mới có điều kiện quy định cho nó sát hợp với cái đặc điểm của là từng cộng đồng dân cư cũng như từng tập thể cơ quan đơn vị.
Việt Nam là quốc gia đa tín ngưỡng tôn giáo với 95% dân số có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng.
Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, văn minh gắn liền với đấu tranh không khoan nhượng với cái xấu, cái ác.
Phi văn hóa, phản văn hóa, bảo vệ những giá trị chân thiện mỹ.
Kịp thời chấn chỉnh những hành vi mê tín dị đoan, tệ nạn xã hội.
Vì vậy, xây dựng các hoạt động văn hóa tôn giáo tín ngưỡng văn minh, lành mạnh.
Chính là việc làm quan trọng góp phần hình thành và đảm bảo nếp sống văn minh của xã hội.